Nhằm bảo đảm những nhiệm vụ chi bức thiết của những tháng còn lại năm 2019.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa kiến nghị Bộ Tài chính xem xét cho địa phương tạm ứng 300 tỷ đồng.
Năm 2016, Trung ương giao cho Cà Mau dự toán thu ngân sách nhà nước là 3.527 tỷ đồng.
Thu nội địa là 3.477 tỷ đồng, tăng 6,7% so với năm.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện dự toán phát sinh yếu tố làm giảm nguồn thu của ngân sách địa phương.
Khoảng 776 tỷ đồng.
Một số nguồn thu bị hụt như cụm dự án khí điện đạm Cà Mau.
Các doanh nghiệp nhà nước trung ương quản lý trên địa bàn tỉnh.
Thuế bảo vệ môi trường, thực hiện các chính sách thuế sửa đổi, bổ sung.
Những năm gần đây, biến đổi khí hậu, nước biển dâng, xâm nhập mặn.
Tác động bất lợi và gây hại nghiêm trọng, nhà cửa mùa màng.
Cũng như nhiều công trình phục vụ dân sinh trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Tuy nhiên, các nguồn chi quá lớn nên ngân sách địa phương không bảo đảm.
Phải cầu cứu từ trung ương.